Tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Tôn giáo Cộng hòa Argentina Jorge Faurie, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng đã góp phần mở ra một chương mới trong hợp tác giữa hai nước, đồng thời đánh giá cao về kết quả hội đàm giữa lãnh đạo Bộ Ngoại giao hai nước.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi Argentina là đối tác quan trọng ở khu vực Mỹ Latin và thời gian qua, quan hệ hợp tác hai bên phát triển rất tốt đẹp.
Thủ tướng cho rằng hai bên cần chú trọng đẩy mạnh trao đổi thương mại, đầu tư vì lĩnh vực này còn nhiều tiềm năng. Mức kim ngạch thương mại song phương 3 tỷ đô la Mỹ hiện nay là cố gắng lớn nhưng còn khiêm tốn, có thể gia tăng hơn nữa.
Thủ tướng đề nghị các cơ quan chức năng hai bên tổ chức các diễn đàn doanh nghiệp để tìm cơ hội hợp tác đầu tư làm ăn.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng thống Argentina Mauricio Macri tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Bộ trưởng Jorge Faurie cho biết.
Ông Mauricio Macri mong chờ được.
Đón Thủ tướng sang thăm Argentina và bản thân ông mong muốn sang thăm Việt Nam. Ông cho rằng hai bên có thể phát triển hơn nữa hợp tác kinh tế, tăng cường trao đổi thương mại, mở rộng hơn nữa các lĩnh vực có thể hợp tác.
Bộ trưởng Jorge Faurie nhìn nhận, mối quan hệ hợp tác Việt Nam Argentina 45 năm qua phát triển tích cực trên tất cả các lĩnh vực, nhất là về chính trị, kinh tế. Hai nước thường xuyên duy trì trao đổi đoàn cấp cao.